Tại điện Kính Thiên trên đỉnh Nghĩa Lĩnh thuộc khu di tích lịch sử Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo Đảng, Nhà nước dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Tưởng nhớ tri ân công đức tổ tiên.
Đây là hoạt động thể hiện tinh thần đoàn kết, lòng biết ơn, hướng về nguồn cội tổ tiên.
Đồng thời lễ giỗ tổ Hùng Vương cũng thể hiện nét văn hóa đặc sắc của dân tộc Việt Nam.
Phóng viên antv đã có ghi nhận ngay sau đây.
7 giờ sáng ngày 10 tháng 3 âm lịch, với tấm lòng thành kính tri ân công đức tổ tiên.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước đã tổ chức lễ dâng hương hoa.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các bậc tiền nhân đã có công dựng nước để con cháu nối tiếp truyền thống lạc hồng.
Xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp, văn minh như ngày hôm nay.
Ngày xưa các cụ người ta có nói rồi.
Là con rồng cháu tiên. Vua Hùng thì cũng đã được đi vào tiềm thức của mỗi người con của dân Việt.
Và có lẽ là mỗi một công dân Việt Nam thì đều nhớ và ghi nhận đến cái ngày giỗ tổ.
Và về với đất tổ cũng như về với cội nguồn của người Việt.
Từ nhiều đời nay, giá trị của lòng yêu nước, tinh thần độc lập dân tộc.
Được khởi nguồn từ sự khai sinh ra nước Văn Lang của các vua Hùng.
Được các thế hệ người Việt gìn giữ và tiếp nối. Rất là tự hào là thế hệ trẻ và đang sinh sống ở đất tổ. Thì ngày hôm nay rất là vinh dự cho chúng em là được về để làm công tác tình nguyện hỗ trợ dâng hương, phục vụ cho dâng hương lễ tổ lễ hội đền Hùng.
Rất là mong rằng sẽ luôn luôn giữ được cái truyền thống của tuổi trẻ đất tổ, phát triển, đoàn kết và giúp đỡ được tất cả những bà con về với lễ hội một cách an toàn.
Từ khi còn nhỏ con đã được học về công lao giữ nước của các vua Hùng.
Nên hôm nay con với gia đình lên đây để tưởng nhớ về các vua Hùng.
Con sẽ cố gắng học tập để tiếp nối các cái truyền thống giữ nước của các vua Hùng.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương không chỉ thể hiện sự kính trọng đối với cội nguồn dân tộc.
Mà còn là mối liên kết chặt chẽ giữa giá trị tâm linh.
Của cả dân tộc với những giá trị khoa học.
Minh chứng cho sức mạnh lan tỏa của văn hóa Việt Nam.
Mang những giá trị riêng có thể hòa vào giá trị chung của văn hóa thế giới.